Thưa quý vị, thời tiết đang bước vào thời điểm nhiệt độ giảm sâu.
Đây chính là điều kiện thích hợp để vi khuẩn xâm nhập và gây bệnh.
Một trong những vấn đề dễ gặp nhất trong thời điểm này chính là ho, khó thở về đêm.
Vậy ho, khó thở về đêm là do đâu? Có nguy hiểm không?
Xin mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Để trang bị thêm kiến thức về bệnh và có cách điều trị an toàn, hiệu quả.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, hiện đang là đầu mùa đông, nhiều người gặp tình trạng ho khó thở tức ngực về đêm và gần sáng.
Dẫn đến mất ngủ. Nguyên nhân nào dẫn đến hiện tượng này thưa bác sĩ?
Và cái tình trạng mà ho và khó thở về ban đêm thì do rất nhiều bệnh lý có thể gây nên cái tình trạng này.
Ví dụ thường gặp nhất đó là bệnh lý về mặt tim mạch, ví dụ như là bệnh lý suy tim sung huyết, bệnh lý bệnh tim thiếu máu cục bộ.
Thì khi mà về đêm thì mình sẽ thay, ban ngày thì mình sẽ đứng này, về đêm lúc ngủ mình sẽ nằm xuống.
Thì khi đó là với những người bệnh suy tim sung huyết, cái tim người ta yếu, người ta không co bóp đi tốt được.
Thì về đêm khi nằm thì cái lượng dịch nó sẽ về phổi nhiều hơn, nó sẽ bị ứ đọng.
Gây ra những cái cơn phù phổi cấp, do đó gây khó thở.
Ngoài ra thì các bệnh lý đường hô hấp cũng có thể gây nên những cái triệu chứng này.
Ví dụ như là bệnh viêm phổi hay những cái cơn hen phế quản hay là những cái đợt cấp của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Cũng thường xảy ra về đêm và gần sáng.
Vì đây là cái thời điểm mà nhiệt độ môi trường nó xuống thấp nhất.
Do đó nó có thể kích thích cái đường hô hấp, gây ra những cái cơn khó thở, co thắt phế quản.
Để phòng ngừa những cái cơn ho và khó thở về đêm thì nếu trong trường hợp người bệnh đã đi thăm khám.
Phát hiện ra cái bệnh lý nền, bệnh lý nguyên nhân gây ra cái triệu chứng đấy.
Thì người bệnh tuyệt đối phải tuân thủ những lời khuyên của bác sĩ về việc mình sử dụng thuốc.
Về việc chế độ sinh hoạt, chế độ lối sống.
Và người bệnh cũng tuyệt đối không nên là tự thấy triệu chứng mình đỡ mà mình ngừng thuốc hoặc là mình giảm liều.
Ví dụ như trong những trường hợp mà người bệnh bị hen phế quản hay bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì người bệnh rất hay gặp đó là người bệnh thấy người khỏe, không có triệu chứng gì.
Người bệnh sẽ tự ý ngừng thuốc dự phòng cơn.
Đấy là một cái nguyên nhân thường gặp nhất gây ra những cái cơn hen phế quản cấp.
Hay những cái đợt cấp của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính gây ra suy hô hấp và nguy hiểm đến tính mạng của người bệnh.
Ngoài ra thì mình cũng có thể hạn chế cái việc lên những cái cơn khó thở ho.
Bằng cách là mình sẽ ăn uống tránh những cái thực phẩm gây dị ứng.
Hoặc là những chất có chứa chất kích thích.
Như là chè, cà phê hay là những cái thực phẩm mà dễ sinh hơi, gây đầy bụng, chướng hơi.
Ngoài ra thì phòng ốc mà mình ngủ thì cũng nên thường xuyên thay chăn ga gối đệm để tránh những cái bụi.
Trong một số trường hợp là mình sẽ hít phải những cái bụi đấy.
Nó chính là những cái dị nguyên đường hô hấp gây ra kích thích lên.
Gây kích thích đường thở và gây nên những cái cơn ho và khó thở như vậy.
Đồng thời thì mình cũng việc về đêm thì nhiệt độ hạ thấp.
Nên là mình cũng tránh việc cái sử dụng điều hòa để nhiệt độ điều hòa quá thấp.
Hoặc là để quạt hướng thẳng vào người mình có thể làm cho cơ thể mình bị nhiễm lạnh.
Và cũng sẽ gây ra những cái biểu hiện khó thở và ho như vậy.
Khi có các cơn ho khó thở, người bệnh nên xử trí như thế nào để giảm nhẹ triệu chứng?
Nếu người bệnh có những cái cơn ho khó thở về đêm thì đầu tiên thì người bệnh sẽ phải ngồi dậy.
Và uống một chút nước ấm có thể pha với một ít mật ong hoặc chanh để làm dịu họng, để làm giảm cơn ho.
Và cái điều quan trọng hơn là mình phải tìm ra được cái nguyên nhân vì sao mình gây ra ho và khó thở.
Về đêm thì mình phải đến bệnh viện, đến các cơ sở y tế uy tín để mình tìm ra nguyên nhân.
Để từ đó có những biện pháp can thiệp tốt nhất.
Còn tất cả những biện pháp, ví dụ như người bệnh ngồi dậy, người bệnh ho khà ho khạc ra bớt đờm.
Hay là uống nước ấm để làm dịu họng, nó chỉ là những cái biện pháp tạm thời mà thôi.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Để hạn chế những cơn ho về đêm, các bác sĩ khuyên người bệnh nên thăm khám.
Tại bệnh viện có chuyên khoa.
Hô hấp để được chẩn đoán chính xác và có phác đồ điều trị phù hợp.
Khoa nội hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được chú trọng đầu tư phát triển.
Trở thành một trong những địa chỉ hàng đầu về khám chữa các bệnh lý hô hấp.
Trong bối cảnh người mắc bệnh ngày càng gia tăng tại Việt Nam.
Để chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho người bệnh, đồng thời mang lại dịch vụ tư vấn.
Chăm sóc sức khỏe toàn diện cho khách hàng, khoa nội hô hấp đã đầu tư hệ thống.
Trang thiết bị, máy móc tiên tiến, hiện đại hàng đầu thế giới.
Ho, khó thở về đêm hoặc gần sáng có thể cảnh báo các bệnh lý hô hấp.
Như hen suyễn, bệnh phổi tắc nghẽn mạng tính, ho gà, viêm phổi.
Vì vậy, mọi người không nên chủ quan để tránh ảnh hưởng tới sức khỏe lâu dài.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.